Nâng cao chất lượng kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các ý kiến phát biểu của đại biểu cho thấy.
Việc tổ chức kỳ họp của Hội đồng Nhân dân các cấp ở nhiều địa phương trong thời gian qua đã có nhiều đổi mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì cũng còn không ít những hạn chế vướng mắc.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh một số vấn đề.
Liên quan đến đổi mới việc tổ chức các kỳ họp Hội đồng Nhân dân, đổi mới công tác thẩm tra các.
Dự thảo nghị quyết, rút ngắn thời gian trình bày các báo cáo.
Dành nhiều thời gian cho thảo luận, tranh luận, chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh yêu cầu về nâng cao vai trò của đại biểu Hội đồng Nhân dân trong thảo luận.
Quyết định các nội dung quan trọng tại kỳ họp.
Các đại biểu cũng cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm và trình độ để thực hiện đầy đủ chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn của người đại biểu, đại diện cho ý chí nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Thưa quý vị, trong chiều nay, Bộ Tư pháp đã tổ chức họp báo quý 4 năm 2015.
Thông báo công tác tư pháp 3 tháng cuối năm và phương hướng nhiệm vụ năm 2015.
Nhiều vấn đề báo chí và dư luận quan tâm đã được đại diện các cục vụ của Bộ trả lời.
Trong 3 tháng cuối năm 2017, Bộ Tư pháp đã tham mưu cho Chính phủ xây dựng và tổ chức thực hiện tốt.
Chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội năm hai.
Mười tám 2019, đẩy mạnh công tác tổ chức thi hành pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác thi hành án dân sự.
Trả lời báo chí về vấn đề tài sản ảo, tiền ảo, đại diện Vụ Pháp luật Dân sự Kinh tế Bộ Tư pháp cho biết.
Đây là vấn đề rất mới, phức tạp nên người dân cần hết sức cẩn trọng khi tiến hành các hoạt động liên quan đến tiền ảo.

Cũng theo Phó Vụ trưởng Vụ Pháp luật Dân sự Kinh tế Bộ Tư pháp Nguyễn Hồng Hải.
Theo quyết định 1255 của Thủ tướng Chính phủ, thì tiền ảo vẫn được coi là tiền tệ, tài sản thanh toán.
Tuy nhiên, dưới góc độ sở hữu, giao dịch của tiền ảo, tiền điện tử còn đang bỏ ngỏ.
Nên trong thời gian tới, Bộ Tư pháp sẽ rà soát, đánh giá thực tiễn và hoàn thiện hồ sơ.
Trình chính phủ xem xét, ban hành văn bản điều chỉnh.
Thưa quý vị, kết quả đạt được toàn diện về kinh tế xã hội trong năm qua đã tạo ra một bầu không khí phấn khởi.
Trong thành công chung đó có sự đóng góp quan trọng của bốn văn phòng trung ương.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị đánh giá công tác phối hợp năm hai nghìn.
Phương hướng công tác năm 2018 và ký kết quy chế phối hợp.
Công tác. Và đó cũng chính là cái tiềm.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, năm 2017, bốn văn phòng Trung ương.
Ngày càng đảm nhiệm khối lượng công việc nhiều hơn.
Trong quá trình đó, các văn phòng luôn nhận được sự quan tâm, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước giao phó.
Thành tiệu nổi bật, ấn tượng năm qua là của toàn Đảng, toàn dân.
Thủ tướng nêu rõ, sự phối hợp bốn văn phòng đã thu được nhiều kết quả rất đáng tự hào.
Đặc biệt với ấn tượng đến cái việc mà các đồng chí chúng ta đồng tâm hiệp lực.
Phối hợp từ chủ trương đến chính sách cho đến việc cụ thể.
Chúng ta đã có những cải cách hành chính rất quyết liệt trong từng cơ quan, bốn văn phòng.
Đối với Văn phòng Chính phủ thì công chí tham mưu cho Thủ tướng cắt bỏ trên 5.000 thủ tục.
Và đó cũng chính là cái tiềm lực quốc gia mà chúng ta bởi cái ràng buộc của.

Năm vừa rồi, các văn phòng đều phối hợp tốt, xử lý những vấn đề cải cách rất mạnh mẽ.
Để giải phóng sức sản xuất, tạo nên một ấn tượng mạnh mẽ trong nhân dân.
Thủ tướng đề nghị các đồng chí làm nhiệm vụ tham mưu tổng hợp có tiến bộ đáng mừng.
Chủ động tham mưu cho lãnh đạo nhiều vấn đề kịp thời.
Công tác truyền thông, hậu cần cũng được làm tốt.
Đánh giá cao đội ngũ phục vụ, người lao động 4 văn phòng đã nỗ lực trong công tác.
Thủ tướng đề nghị bốn văn phòng là cơ quan tham mưu tổng hợp.
Bảo đảm mọi lĩnh vực của đất nước đều được chỉ đạo, điều hành quản lý tốt.
Bảo đảm khoa học, góp phần vào thắng lợi năm hai nghìn mười chín.
Thực hiện chương trình công tác, quản lý chương trình công tác.
Các đề án quan trọng của Trung ương đưa ra cả nhiệm kỳ.
Có những cái nghị quyết của Quốc hội đã được ra.
Hay các công việc có liên quan của Chủ tịch nước và của Thủ tướng Chính phủ, vân vân.
Chúng ta phải thực hiện cho hoàn thành.
Trong đó tôi đề nghị chúng ta phải bố trí.
Dàn xếp để chúng ta, để công chí lãnh đạo đi sát dân, sát cơ sở nữa.
Ngay hơi thở cuộc sống người dân hơn nữa.
Để đưa ra những cái chủ trương nghị quyết quan trọng.
Chúng ta thấy trong lịch sử của Đảng ta có những nghị quyết hết sức sáng suốt.
Như nghị quyết 15 của đồng chí Lê Duẩn ở Nam Bộ.
Đã được viết lên.
Hay chỉ thị 10, chỉ thị 100 về khoán trong nông nghiệp.
Từ bế tắc không có lương thực, chúng ta đã chuyển được.

Do là các đồng chí đi sát thực tiễn để đề xuất những vấn đề đặt ra.
Nhắc lại chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, với niềm tin mãnh liệt, khát vọng lớn lao.
Đội tuyển chúng ta đã đàng hoàng bước vào trận chung kết.
Từ đó cho thấy trong công tác chúng ta cũng phải có khát vọng.
Quyết tâm vươn lên mạnh mẽ, dám đương đầu vượt qua mọi khó khăn.
Thách thức, phối hợp tốt hơn nữa.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến lãnh đạo bốn văn phòng Trung ương.
Ký quy chế phối hợp công tác.
Thưa quý vị, đầy quả cảm và ấn tượng, chiều nay, đội tuyển U23 Việt Nam.
Đã xuất sắc giành chiến thắng trước đội tuyển U23 Qatar.
Và nắm chắc trong tay chiếc vé lịch sử.
Đưa chúng ta tiến thẳng vào trận chung kết giải vô địch châu Á.
Đối với người yêu bóng đá trên khắp đất nước.
Trong đó có chúng tôi, sau những giây phút đầy nghẹt thở của trận đấu.
Ai ai cũng đã vỡ hòa trong niềm vui sướng và tự hào.
Mời quý vị khán giả cùng hòa chung trong không khí đầy xúc động này.
Tại thủ đô Hà Nội.
Sau 90 phút thi đấu chính thức và hai hiệp phụ.
U23 Việt Nam và U23 Qatar bước vào loạt đá luân lưu căng thẳng và hồi hộp.
Giây phút Văn Thanh ghi bàn quyết định, không khí của các cổ động viên nước nhà.
Đã vỡ òa trong hạnh phúc khi lần đầu tiên trong lịch sử.
U23 Việt Nam tiến vào trận chung kết của giải vô địch U23 châu Á.
Việc U23 Việt Nam vượt qua U23 Qatar tại trận bán kết năm nay là một kỳ tích.
Và khiến cho những cổ động viên nước nhà phấn khích.
Trận đấu cuối cùng của giải vô địch U23 châu Á.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ gặp một trong hai đội tuyển là U23 Uzbekistan hoặc U23 Hàn Quốc.
Chúc cho đội tuyển của chúng ta tiếp tục giữ vững phong độ và giành chiến thắng.
Để câu chuyện cổ tích giữa thời hiện đại tiếp tục được viết nên.
Ngay trong lúc này, sự hân hoan và niềm hạnh phúc trước chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Đang lan tỏa trên khắp đất nước.
Đây là niềm vui chung của cả dân tộc khi chứng kiến giây phút lịch sử của đội bóng nước nhà.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những hình ảnh đầy cảm xúc của người dân tỉnh Tuyên Quang.
Trải qua 120 phút thi đấu, U23 Việt Nam và U23 Qatar đã tạo ra một cuộc rượt đuổi tỷ số rất gay cấn.
Sau hiệp đá luân lưu với chiến thắng.
Nghiêng về đội tuyển U23 Việt Nam, ông Lương Bách Chiến, bố của cầu thủ Lương Xuân Trường.
Đội trưởng đội tuyển U23 Việt Nam đã bật khóc trước những cố gắng nỗ lực của con trai mình.
Và đồng đội trong trận bóng lịch sử hôm nay.
Phút này là rất là sung sướng, rất là tự hào vì đội tuyển U23 Việt Nam của chúng ta.
Đã làm nên những kỳ tích chưa bao giờ có được.
Và tôi hy vọng sẽ mãi mãi sẽ tiếp tục, còn từ đây trở đi sẽ tiếp tục.
Là sẽ làm lên những cái chuyện.
Lên những kỳ tích mới nữa, còn ra đấu trường lớn của ra biển lớn.
Cũng như tất cả những người hâm mộ của người Việt Nam là chúc các con U23 Việt Nam tiếp tục chiến thắng.
Và Vô địch, vô địch, Vô địch luôn. Vô địch. Và.
Chân cứng đá mềm, không ngại bất cứ một đối thủ nào và sẽ giành chiến thắng.
Trước kỳ tích của đội tuyển U23 Việt Nam.
Những người hâm mộ có mặt tại nhà cầu thủ Lương Xuân Trường tại tổ 12, phường Ỷ La, thành phố Tuyên Quang đã không kìm được những giọt nước mắt vì vui sướng và xúc động.
Sau khi kết thúc trận đấu, nhiều người hâm mộ tỉnh Tuyên Quang đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng với cờ đỏ sao vàng và hát vang bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.
Thưa quý vị, ngay sau khi đội tuyển U23 Việt Nam giành chiến thắng và lần đầu tiên trong lịch sử giành quyền vào trận chung kết của giải vô địch U23 châu Á.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp gọi điện thoại chúc mừng huấn luyện viên Park Hang-seo và toàn bộ đội tuyển U23 Việt Nam.
Bày tỏ sự xúc động và khen ngợi tinh thần thi đấu đầy quả cảm của các cầu thủ.
Thủ tướng khẳng định, chiến thắng lịch sử này là một sự kiện hết sức có ý nghĩa đối với đất nước, đi vào lịch sử bóng đá của nước nhà.
Và đem lại niềm tự hào lớn lao cho người hâm mộ.
Thủ tướng đã giao cho Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kịp thời có hình thức khen thưởng và xứng đáng.
Dành cho huấn luyện viên Park Hang-seo và các cầu thủ của đội tuyển U23 Việt Nam.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos 2018, nỗ lực hàn gắn một thế giới rạn nứt.
Hiệp định CPTPP sẽ được ký vào tháng 3.
Thưa quý vị, diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1, Hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm nay.
Tập trung vào thúc đẩy sự chia sẻ chung sức của cộng đồng quốc tế để đối phó với những thách thức toàn cầu vì lợi ích chung.
Diễn đàn lần này diễn ra trong bối cảnh kinh tế toàn cầu trong năm qua đã ghi nhận những gam màu tươi sáng.
Tại hàng loạt các nền kinh tế hàng đầu như nước Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản.
Với chủ đề Tạo dựng tương lai chung trong thế giới rạn nứt, Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos dự kiến sẽ bàn thảo một số vấn đề quan trọng.
Như tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với sự trỗi dậy của trí tuệ thông minh nhân tạo đối với thị trường lao động.
Sự gia tăng của tình trạng phân hóa giàu nghèo, bất bình đẳng giới, vấn đề biến đổi khí hậu và các mối đe dọa an ninh như khủng bố.
Ngoài ra, các vấn đề như các cuộc xung đột địa chính trị leo thang hay môi trường năng động mới dự kiến cũng sẽ được đưa vào chương trình nghị sự.
Giới chuyên gia cùng với các thể chế kinh tế uy tín hàng đầu đều dự đoán đà thuận lợi này có thể kéo dài sang năm 2020.
Giúp nền kinh tế thế giới duy trì tăng trưởng ổn định trong ngắn hạn, với mức tăng trưởng có thể lên tới 3,7 đến 4% vào năm nay.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng vẫn còn nhiều vấn đề gây lo lắng khi thế giới đang chia rẽ sâu sắc.
trong hầu khắp các vấn đề này
Lĩnh vực như kinh tế, chính trị, xã hội và đang phủ bóng lên triển vọng kinh tế toàn cầu.
Bộ trưởng Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi hôm nay tuyên bố 11 quốc gia tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Bản thỏa thuận thay thế cho Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sẽ tổ chức lễ ký kết tại Chile vào tháng 3 tới.
Sau cuộc họp kéo dài.
2 ngày tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản giữa trưởng đoàn đàm phán của 11 nước thành viên để giải quyết những vấn đề còn bất đồng.
Như yêu cầu của Canada hạn chế phim nước ngoài để bảo vệ nền văn hóa nói tiếng Pháp của nước này.
Theo Bộ trưởng Motegi, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương sẽ là động cơ để giải quyết chủ nghĩa bảo hộ đang trỗi dậy ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Ông cho biết Tokyo sẽ giải thích tầm quan trọng của hiệp định đối với Mỹ, với hy vọng thuyết phục Mỹ tham gia thỏa thuận này.
Tuần trước, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cũng để ngỏ cánh cửa Mỹ tham gia thỏa thuận trong tương lai.
Bộ trưởng Tài chính các nước khu vực sử dụng đồng tiền chung Eurozone vừa thông qua gói cứu trợ trị giá 6,7 tỷ euro cho Hy Lạp.
Quyết định này được đưa ra sau khi chính phủ Athens đã thực hiện một loạt các biện pháp cải cách gây tranh cãi, kéo theo các cuộc biểu tình và đình công trong nước.
Theo tuyên bố của Bộ trưởng Tài chính.
19 nước Eurozone, Hy Lạp đã nhận được sự trợ giúp gói tài chính tiếp theo là 6,7 tỷ euro trong khuôn khổ gói tài trợ thứ ba mà Hy Lạp nhận được kể từ năm 2000.
Ủy viên phụ trách tài chính của EU, ông Pierre Moscovici tuyên bố Eurozone sẽ chuẩn bị một bản kết luận cuối cùng.
Điều đó có nghĩa là Hy Lạp có thể trở lại tư cách của một thành viên bình thường của khối và khủng hoảng tài chính ở nước này được coi là chính thức kết thúc.
Trong khi đó, người phát ngôn của chính phủ Hy Lạp cũng khẳng định khoản tiền nhận.
Sẽ được giải ngân vào tháng 2 tới.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ vừa cho biết, một trận động đất mạnh 8,2 độ Richter đã làm rung chuyển khu vực thuộc bang Alaska và cảnh báo về sóng thần cũng đã được ban bố.
Trận động đất có tâm chấn nằm ở độ sâu 10 km, nằm cách khu vực Chiniak 256 km về phía đông nam.
Hiện chưa có thông báo về số thương vong cũng như thiệt hại do động đất gây ra.
Ngay sau đó, hệ thống cảnh báo sóng thần của Mỹ đã ban bố lệnh cảnh báo ở nhiều khu vực thuộc Alaska và Canada.
Đồng thời khuyến cáo theo dõi chặt chẽ ở toàn bộ khu vực bờ biển phía tây của nước Mỹ.
Trong khi đó, Trung tâm mạng lưới động đất Trung Quốc cho biết trận động đất có cường độ là 7,9 độ Richter.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Và một lần nữa, xin được chúc mừng chiến thắng đầy xúc động và tự hào của đội tuyển U23 Việt Nam.
Chúc cho các cầu thủ trẻ của chúng ta bước vào trận chung kết với tinh thần thi đấu mạnh mẽ nhất.
Để viết tiếp những trang sử cho nền bóng đá của nước nhà.
Còn bây giờ, xin thân ái chào tạm biệt.